Cách đây 20 năm, ngày 19 tháng 3 năm 1997, kiến trúc sư người Ba Lan Kazimierz Kwiatkowski, tên gọi thân mật là Kazik.
Đã đột ngột ra đi tại Huế khi đang trùng tu thế miếu.
Bằng tài năng và tinh thần cống hiến không vụ lợi, kiến trúc sư Kazik đã cứu vãn được nhiều công trình kiến trúc cổ ở miền Trung Việt Nam.
Đặc biệt là di tích Trăm Mỹ Sơn và đô thị cổ Hội An.
Chính những bài viết đầu tiên giới thiệu về giá trị vô giá của di tích Mỹ Sơn và quần thể kiến trúc Hội An.
Trên các tạp chí quốc tế đã góp phần bảo tồn và tôn vinh giá trị di sản văn hóa thế giới như ngày hôm nay.
Họa sĩ Nguyễn Thượng Hỷ là người đã gắn bó với kiến trúc sư Kazik ngay từ những năm 1900.
Trong chương trình hợp tác trùng tu các di tích Chăm giữa Việt Nam và Ba Lan, trong đó trọng tâm là Mỹ Sơn.
Ngày ấy quần thể kiến trúc Mỹ Sơn chỉ là những đống đổ nát và đầy rẫy bom mìn.
Bất chấp tất cả, kiến trúc sư Kazik đã ăn nằm với Mỹ Sơn suốt 12 năm trong đói.
Biết đâu.
Thiếu thốn và cô đơn để cứu vãn 14 tháp Chăm ở Mỹ Sơn.
Nhiều công trình kiến trúc còn giữ được tính chân xác cho đến hôm nay.